Huyện Lạc Dương đã nối lại công tác tìm kiếm các nạn nhân bị lũ cuốn mất tích khi qua cầu treo Long Clanh, xã Đại Trai.
Vào lúc 13 h 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã tìm thấy một thi thể nữ du khách đầu tiên bị nước lũ cuốn trôi.
Thi thể người phụ nữ được xác định là Lê Thị Quỳnh Trang, 28 tuổi, ngụ tại tp Hồ Chí Minh.
Được phát hiện ngay tại vị trí cây cầu treo bị nước lũ cuốn trôi.
Sau khi trục vớt, gia đình nạn nhân đã đến hiện trường nhận dạng.
Theo báo cáo của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng.
Hai nữ du khách gặp tai nạn tại huyện Lạc Dương thuộc đoàn khách của công ty trách nhiệm hữu hạn Good Trip.
Trụ sở quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Đơn vị này đã hợp tác với vườn quốc gia Bi Đốp Núi Bà thông qua hình thức mua tour.
Và đưa khách vào vườn quốc gia Bi Đốp núi Bà tham quan vào sáng 28 tháng 11.